Nhằm đảm bảo việc chăm sóc sức khỏe cho đối tượng học sinh, sinh viên và người lao động.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa có văn bản đề nghị sử dụng kinh phí chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Để mua thuốc sát trùng và xà phòng chống dịch COVID-19.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề nghị bảo hiểm xã hội các tỉnh thống nhất với các cơ sở giáo dục.
Cơ quan, tổ chức, đơn vị sử dụng nguồn kinh phí chăm sóc sức khỏe ban đầu còn dư.
Sau khi đã mua thuốc, vật tư y tế phục vụ sơ cứu xử trí ban đầu.
Cho học sinh, sinh viên và người lao động theo quy định để mua nước sát khuẩn.
Xà phòng, khẩu trang phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 của các đơn vị.